Kính thưa quý vị, ngày 17 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam ông Trần Kỳ Hình, nguyên Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Để điều tra về tội nhận hối lộ và bốn bị can khác về tội sản xuất, mua bán, trao đổi hoặc tặng.
Cho công cụ thiết bị phần mềm để sử dụng vào mục đích trái pháp luật.
Theo điều tra, giai đoạn từ năm 2014 đến tháng 8 năm 2021, ông Hình với vai trò Cục trưởng Cục Đăng kiểm.
Việt Nam đã trực tiếp và thông qua bị can Trần Anh Quân, quyền trưởng phòng kiểm định phương tiện cơ giới.
Nhận tiền hối lộ của một số giám đốc trung tâm đăng kiểm để ký duyệt cấp mã số đăng kiểm.
Và giấy chứng nhận đủ điều kiện hoạt động, mặc dù các trung tâm đăng kiểm này chưa đủ các điều kiện theo quy định.
Ngoài ra, trong thời gian đảm nhận chức vụ Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, ông Hình đã buông lỏng quản lý.
Thiếu kiểm tra giám sát, trực tiếp nhận tiền hối lộ định kỳ hàng tháng, hàng quý của các giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Nhằm bỏ qua sai phạm của các trung tâm này trong việc nhận tiền hối lộ của chủ xe, đối tượng môi giới.
Để cấp giấy chứng nhận đăng kiểm xe cơ giới, không đảm bảo tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Quá trình mở rộng điều tra, cơ quan công an phát hiện việc các bị can là phó giám đốc và đăng kiểm viên.
Của trung tâm 7102G tỉnh Bến Tre sử dụng phần mềm có tính năng đọc và sửa chữa các thông số kỹ thuật.
Đối với xe cơ giới để can thiệp chỉnh sửa kết quả kiểm định khí thải của xe cơ giới.
Công an xác định Hoàng Hữu Thịnh, 31 tuổi, quê Quảng Bình, là nhân viên trung tâm đăng kiểm 7302G.
Trương Duy Đức, 41 tuổi, quê Quảng Bình, là nhân viên trung tâm đăng kiểm 1505G. Hồ Ngọc Nam, 34 tuổi.
Quê Bà Rịa Vũng Tàu và Trần Thế Khánh Hổ, 34 tuổi, quê Khánh Hòa, là nhân viên kỹ thuật của công ty.
Trách nhiệm hữu hạn Vietnet đã thống nhất viết phần mềm để can thiệp trái phép vào cơ sở dữ liệu.
Và chỉnh sửa thông số kiểm định xe cơ giới và bán phần mềm cho một số trung tâm đăng kiểm.
Trong đó có trung tâm đăng kiểm 7102G để sử dụng vào mục đích trái pháp luật trong quá trình đăng kiểm xe cơ giới.